Ukraine không giữ các cam kết đưa ra và đang làm chậm tiến độ đàm phán.
Đây là tuyên bố của phía Nga trước khả năng không đạt được một thỏa thuận hòa bình nhằm chấm dứt xung đột Nga-Ukraine.
Theo người phát ngôn Điện Kremlin Peskov, Nga đã chuyển cho Ukraine bản dự thảo thỏa thuận hòa bình và chờ đợi phản hồi từ Kiev.
Tuy nhiên, Ukraine phản hồi không thấy hay nghe gì về tài liệu mà phía Nga khẳng định đã gửi cho Ukraine liên quan đến vấn đề đàm phán hòa bình.
Về triển vọng tổ chức một cuộc gặp giữa Tổng thống Nga và Tổng thống Ukraine, ông Peskov cũng cho biết phía Israel xác nhận đã sẵn sàng đứng ra làm vai trò chủ trì cuộc gặp này.
Trong một diễn biến liên quan, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nêu rõ kết quả của các cuộc đàm phán với Ukraine phụ thuộc vào sự sẵn sàng của Kiev trong việc cân nhắc các yêu cầu chính đáng của Moscow.
Trong khi phía Ukraine tuyên bố sẵn sàng tổ chức một vòng đàm phán đặc biệt với Nga tại thành phố Mariupol mà không kèm theo bất kỳ điều kiện nào.
Với những diễn biến hiện tại, rất khó dự đoán khi nào các cuộc đàm phán hòa bình có thể được nối lại.
Tin an ninh trật tự cập nhật, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét chỗ ở đối với Trần Đăng Khoa.
sinh năm 1991, chú thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn tố cáo của người dân, số tiền Khoa đã lừa đảo.
Chiếm đoạt là trên 50 tỷ đồng.
Do mất cân đối về tài chính và muốn có nhiều tiền để tiêu xài, trả nợ, đóng tiền ngân hàng, Khoa đã dùng thủ đoạn gian dối như đưa thông tin không đúng sự thật.
Sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không phải của mình bán cho người khác hay thế chấp cho ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được biết, ngoài số tiền trên 50 tỷ đồng mà người dân tố giác, Khoa còn thế chấp tài sản của gia đình tại một số ngân hàng trên địa bàn tỉnh với số tiền hơn 50 tỷ đồng.
Và nợ các cá nhân khác khoảng 80 tỷ đồng.
Cơ quan công an kêu gọi những ai là bị hại của Trần Đăng Khoa hãy đến trình báo tại phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cà Mau để được hướng dẫn xử lý.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ các lực lượng ma túy, cảnh sát cơ động, công an huyện Quế Phong thuộc công an tỉnh Nghệ An đã được lệnh đồng loạt áp sát.
Và tấn công vào hàng loạt điểm ma túy phức tạp ở khu vực biên giới Nghệ An vào dạng sáng ngày 20 tháng 4.
Đồng loạt đột kích 12 tụ điểm ma túy phức tạp thuộc các bản Bà Khốm, Tam Hợp, xã Tri Lễ và bản Thanh Phong 2, Ná Công, xã Mường Nọc.
Bản Kim Khê, xã Châu Kim, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an bắt giữ 12 đối tượng, thu giữ 19 gói heroin, một số lượng hồng phiến và nhựa cây thuốc phiện cùng 7 khẩu súng và dao kiếm các loại.
Các đối tượng đã lợi dụng đặc điểm dân cư, địa hình của địa bàn biên giới, hoạt động phạm tội về ma túy, thường xuyên tiến hành giao dịch, mua bán cũng như tập trung sử dụng ma túy, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Việc triệt xóa thành công các tụ điểm trên sẽ góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Dạng sáng nay, một vụ cháy lớn gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội, khiến 5 người tử vong.
Thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng hơn 1 giờ ngày 21 tháng 4 tại ngôi nhà 3 tầng ở ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Thời điểm xảy ra cháy, những người trong nhà đã ngủ say nên không phát hiện khói và lửa.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, Công an quận Đống Đa đã triển khai lực lượng tới hiện trường, tổ chức cứu nạn cứu hộ và dập lửa.
Lực lượng chức năng cùng người dân đã cố gắng nhưng chỉ cứu thoát được hai người, năm người khác trong nhà tử vong.
Trong số các nạn nhân có cả người già và trẻ nhỏ.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Ngay thông tin người khác nói xấu mình, một đối tượng đã mang dao bầu qua nhà đồng nghiệp truy sát.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Đức Hoàng, 30 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 26 tháng 7 năm 2021, Hoàng nghe một bảo vệ kể chuyện bị hại nói xấu mình.
Về việc không cho người dân vào nhặt rác ở bãi rác Khánh Sơn.
Vì sợ lây dịch bệnh covid mười chín.
Cho rằng người này dựng chuyện, tối cùng ngày, Hoàng lấy dao bầu có sẵn ở bãi rác đi xe máy qua nhà bị hại để nói rõ sự việc và hai bên xảy ra xô xát.
Hoàng dùng dao bầu đâm vào ngực bị hại thương tích mười sáu.
Bị hại không chết do được cấp cứu kịp thời.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên án 10 năm tù đối với bị cáo Đặng Hồng Trinh.
Trú tại huyện Vũng Liêm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến tháng 4 năm 2020, Đặng Hồng Trinh bắt đầu mở nhiều dây hụi tháng và hụi mùa để hưởng hoa hồng.
Số tiền mỗi phần hụi là từ 1 đến 2 triệu đồng và nhận tiền hoa hồng từ 400 đến 600 nghìn đồng.
Đến năm 2018, khi nhận được sự tin tưởng của nhiều hụi viên, bị cáo Trinh đã tự ý lấy tên của 66 hụi viên trong 15 dây hụi để hốt hụi.
Và chiếm đoạt gần 2 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân.
quý vị đang theo dõi chương trình an ninh ngày mới và tiếp theo chương trình
Mời quý vị cùng với tôi đến với các tin tức được đăng tải trong các số báo ra sáng nay với mục điểm báo.
Thưa quý vị, Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Chủ động thực hiện ngay các biện pháp ổn định thị trường tài chính tiền tệ, chứng khoán.
Trên báo Tiền Phong ghi nhận như sau, Bộ Tài chính, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước phối hợp với các cơ quan liên quan.
Làm việc, yêu cầu các doanh nghiệp thực hiện công bố thông tin theo đúng quy định của pháp luật.
Trường hợp phát hiện công bố thông tin không rõ ràng, không chính xác thì yêu cầu cải chính và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thực hiện ngay việc công bố và cung cấp thông tin chính thức, trung thực về vụ việc và tình hình triển vọng phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Cho các cơ quan báo chí và nhà đầu tư, để nhà đầu tư tin tưởng, yên tâm tiếp tục thực hiện các hoạt động đầu tư, sản xuất kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ cũng giao Bộ Công an chủ động nắm tình hình để thực hiện các biện pháp phù hợp theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Còn trên báo Lao động có thông tin như sau, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã có kế hoạch kiểm tra 11 công ty kiểm toán.
Động thái này nhằm tăng cường công tác kiểm tra, giám sát vi phạm đối với việc lập báo cáo tài chính, công bố thông tin tài chính của công ty niêm yết và công ty đại chúng, nâng cao tính minh bạch cho thị trường.
Phó Kiểm toán trưởng Kiểm toán nhà nước.
Trần Văn Hồng đánh giá, trên thực tế các hành vi tiêu cực vi phạm đạo đức của kiểm toán viên có thể rất đa dạng, như sách nhiễu, gây khó khăn, phiền hà cho đơn vị được kiểm toán.
Che đậy, báo cáo sai lệch, không đầy đủ các sai phạm của đơn vị được kiểm toán, thiên vị, bênh vực, dễ dàng chấp nhận, dễ dàng thông cảm với đơn vị được kiểm toán do có mối quan hệ thân quen hoặc trước đây đã từng làm việc tại đơn vị được kiểm toán.
Lợi dụng nhiệm vụ công việc của mình để tiết lộ thông tin về tình hình về kết quả kiểm toán chưa được công bố.
Chính thức hoặc các thông tin của đơn vị được kiểm toán cho mục đích riêng.
Hướng tới Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 SEA Games 31, chính quyền và nhân dân thủ đô đã có nhiều hoạt động thiết thực nhằm xây dựng hình ảnh Hà Nội đẹp thân thiện, là điểm đến hấp dẫn của bạn bè quốc tế.
Theo trưởng phòng văn hóa và thể thao quận Thanh Xuân Ngô Minh Hồng, từ nay đến SEA Games 31.
Các hoạt động tuyên truyền vận động sẽ được triển khai thường xuyên, liên tục thông qua các hình thức như băng rôn, khẩu hiệu, tờ rơi.
Cùng với đó, quận cũng đang triển khai các đơn gia quân tổng vệ sinh, tập trung xử lý rác thải tồn đọng.
Các trường hợp vi phạm hành lang giao thông, quảng cáo, giao vặt sai quy định.
Còn tại quận Hoàn Kiếm, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Nguyễn Quốc Hoàn cho biết, quận trang trí thảm hoa, cây xanh, cụ mô hình tạo điểm nhấn tại khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, trang trí hoa trên các tuyến phố.
Quận trang trí cổ động trực quan nội dung quảng bá SEA Games lần thứ 31 tại khu vực vườn hoa Hàng Trống, phố Nhà Trung, nhà thờ Lê.